Với việc nghị quyết số 954 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về nâng mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 và được áp dụng cho kỳ tính thuế năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể là nâng mức giảm trừ gia cảnh đối với đối tượng nộp thuế từ 9 triệu đồng lên 11 triệu đồng một tháng.
Tức là thu nhập ở mức 132 triệu đồng một năm.
Mức giảm trừ đối với mỗi người phụ thuộc được nâng từ mức 3,6 lên 4,4 triệu đồng một tháng.
Cả nước sẽ có khoảng 1 triệu người sẽ không phải nộp thuế thu nhập nữa.
Với mức nâng như hiện nay thì những người có thu nhập cao hơn ở bậc 2, tức là thu nhập 185 triệu đồng một năm.
Bậc ba là hơn 237 triệu đồng một năm sẽ được giảm số tiền đóng do mức giảm trừ gia cảnh được nâng lên.
Đại diện Tổng cục Thuế cho biết, những chính sách hỗ trợ người nộp thuế được ban hành thời gian vừa qua.
Đã góp phần hỗ trợ cho doanh nghiệp và cá nhân vượt qua giai đoạn khó khăn.
Nhất là các cá nhân người lao động bị giảm thu nhập, mất việc làm do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.